Tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, vì đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao.
Áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp trong nhà màng, nhà lưới.
Đã cho hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần so với cách làm thủ công.
Giảm được công sức lao động, cho ra các loại cây giống khỏe mạnh.
Không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường.
Gia đình anh Nguyễn Đình Luật ở xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện.
Hiện dành 2.300 m hai đất để trồng các loại cây trong nhà màng.
Cùng với việc trồng cây trong nhà màng là công nghệ tưới tự động.
Nên dù mới áp dụng công nghệ cao vào sản xuất từ năm 2017.
nhưng đã cho ra những sản phẩm vượt trội. Ưu điểm của nhà màng nhà lưới này đấy là tránh được một phần thiên tai rất lớn. Hiệu quả ở trồng trong nhà lưới này nó có một ưu điểm ấy là mình trồng mình sẽ tiết kiệm diện tích, một sào đấy thì mình sẽ trồng được nhiều cây hơn, gấp rưỡi so với bên ngoài. Đấy, tại vì mình trồng mình sẽ cho neo giàn đứng. Đấy, và hiệu quả thì chắc chắn là nó sẽ tương đối nhiều hơn.
Sau khi đi vào hoạt động, các gia đình sử dụng nhà màng, nhà lưới trong sản xuất nông nghiệp.
Đã đem lại hiệu quả kinh tế khả quan, góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Sau khi mà chúng tôi kiểm tra các cái hộ mà sử dụng theo cái nhà màng và nhà lưới.
Thì thấy hiệu quả kinh tế của họ nâng lên rõ rệt.
Khi mà bán sản phẩm từ trong nhà màng, nhà lưới thì giá trị kinh tế cao hơn.
Bán giá cao hơn là giá các loại.
Cây mà trồng ở ngoài nhà lưới.
Chính vì lẽ đó cho nên chúng tôi đã khảo sát và hỏi các cái gia đình.
Thì thấy rằng là các cái gia đình nó có cái thu nhập tương đối là cao.
Trong mỗi một sào của nhà màng nhà lưới.
Thì thấy rằng họ có thông tin rằng là sẽ thu nhập được từ 20 cho đến 30 triệu đồng.
Tức là đạt khoảng chừng là 500 đến 600 triệu đồng trên một hectare.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành, địa phương, doanh nghiệp.
và từ chính những người nông dân
ngành nông dân doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp
Nông nghiệp và phát triển nông thôn của huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Sẽ phát triển theo hướng quy mô hơn và chất lượng hơn.
Qua đó giúp nông dân làm giàu và tạo ra những sản phẩm chất lượng cao.
Phục vụ người tiêu dùng, hướng đến một nền nông nghiệp hiện đại bền vững.